Quen nhau qua mạng xã hội, Bùi Tuấn Quân sinh năm 1999 đã quen NHT sinh năm 2006 cùng có hộ khẩu thường trú tại huyện Đan Phượng và nảy sinh quan hệ tình cảm yêu nhau.
Trong một lần rủ nhau đi xem phim, Quân đã đưa T vào nhà nghỉ và thực hiện hành vi giao cấu.
Sau khi phát hiện việc T có quan hệ tình dục với Quân, mẹ T đã đến cơ quan công an trình báo.
Cũng giống câu chuyện của Quân, Nguyễn Văn Tiến sinh năm 2001 nảy sinh tình cảm với TM sinh năm 2008.
Sau khi quen biết nói chuyện với nhau trên mạng xã hội Facebook, quá trình yêu nhau, cặp đôi đã làm chuyện người lớn vài lần, dẫn đến việc TM mang thai.
Người nhà của TM đã trình báo với cơ quan công an. Sau đó, Tiến đã đến công an huyện Đan Phượng đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hành vi quan hệ với trẻ dưới 16 tuổi là vi phạm pháp luật.
Em chỉ nghĩ đơn giản là tình yêu đến với nhau.
Thì nếu mà em và bạn ấy nếu có con hay là gì thì chúng em sẽ cưới nhau thôi.
Hầu hết các đối tượng phạm tội quan hệ với trẻ em vị thành niên đều có chung giải thích rằng họ không hiểu biết pháp luật và không ai nói cho họ biết.
Các đối tượng đều có chung suy nghĩ.
Chỉ những trường hợp quan hệ trái ý muốn mới phạm tội, còn đã được sự chấp thuận, đồng ý, tự nguyện thì không sao.
Trong thời buổi công nghệ 4.0 này thì đại đa số những giới trẻ vị thành niên thì đều sử dụng các mạng công nghệ, mạng xã hội để giao tiếp với nhau.
Nhất là về gia đình thì cũng ít khi mà quản lý với con cái, dẫn đến những tình trạng là yêu đương sớm.
Đặc biệt trong đấy thì các lứa trẻ vị thành niên thì chưa nhận thức được.
Những hành vi của mình cũng chưa am hiểu gì về pháp luật.
Làm và theo cái cảm tính của mình thực hiện những cái hành vi đấy thì sẽ gây để lại hậu quả như kiểu mang thai hoặc là sang chấn về tâm lý sau này.
Sẽ để lại di chứng rất hậu quả rất nghiêm trọng.
Đây cũng là một lời hồi cảnh tỉnh cho đại đa số những gia đình có con trong lứa tuổi vị thành niên.
Hiện nay, pháp luật quy định rất rõ về các hành vi xâm hại tình dục đối với người dưới 16 tuổi.
Bộ luật hình sự năm 2015 quy định, người nào thực hiện hành vi dùng vũ lực, đe dọa vũ lực, lợi dụng tình trạng không thể tự vệ của nạn nhân hoặc thủ đoạn khác giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người dưới 13 tuổi, dù tự nguyện hay ép buộc, đều có thể phải chịu trách nhiệm khung hình phạt lên đến chung thân hoặc tử.
hiện nay pháp luật quy định rất rõ về các hành vi xâm hại tình dục đối với người dưới mười sáu tuổi đe dọa vũ lực lợi dụng tình trạng không thể tự vệ của nạn nhân hoặc thủ đoạn khác giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ mười ba tuổi giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ mười ba tuổi giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ mười ba tuổi